Giá xăng dầu thế giới những ngày qua tiếp tục tăng cao, ảnh hưởng không nhỏ đến thị trường trong nước.
Theo các doanh nghiệp đầu mối xăng dầu, trong phiên điều hành sắp tới, ngày 11 tháng 3, giá xăng dầu trong nước có thể tăng mạnh.
Dự báo chạm ngưỡng 30.000 đồng trên lít.
Theo tiến sĩ Nguyễn Bích Lâm, nguyên Tổng cục trưởng Thống kê, xăng dầu chiếm tỷ trọng cao trong tổng chi phí sản xuất của các ngành kinh tế.
Tiêu biểu như chi phí xăng dầu chiếm 76,7% chi phí hoạt động khai thác thủy sản, chiếm 63,3% chi phí hoạt động vận tải, 45,1% đối với khai thác than.
Giá xăng dầu tăng và đứng ở mức cao sẽ làm tăng chi phí đầu vào.